Thưa quý vị và các bạn, những năm qua, cùng với việc làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự, xác lập, đấu tranh triệt phá nhiều vụ án, chuyên án lớn, phục vụ có hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế, xã hội tại địa phương, lực lượng công an các cấp trong tỉnh Đắk Nông đã có nhiều việc làm tốt vì dân, được quần chúng nhân dân tin yêu.
Vượt hàng trăm km đến tận bệnh viện để cấp chứng minh nhân dân cho người dân tại giường bệnh. Tranh thủ ngày nghỉ đến tận nhà, tận các thôn buôn, vùng sâu vùng xa, vùng biên giới để cấp chứng minh nhân dân cho người dân.
Đó là những việc làm thường xuyên của cán bộ chiến sĩ Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Công an tỉnh Đắk Nông. Và chính những việc làm này đã nhận được sự đồng tình, đánh giá cao của các cấp lãnh đạo và đông đảo người dân.
Công an tỉnh Đắk Nông tôi thấy như thế này thì.
Quá tuyệt vời, không còn cái gì mà để mà gia đình chúng tôi không biết nói gì mà để đền ơn đáp nghĩa cho công an tỉnh Đắk Nông.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Đắk Nông đã phối hợp với lực lượng công an cơ sở và các trường trung học phổ thông trên địa bàn toàn tỉnh đăng ký và cấp chứng minh nhân dân lưu động cho hơn 2.500 trường hợp.
Trong đó có nhiều trường hợp là người già yếu, tàn tật, có công với cách mạng, được cán bộ chiến sĩ trực tiếp.
Đến tận nhà, hướng dẫn và làm các thủ tục cấp phát chứng minh nhân dân.
Chúng tôi đã xây dựng kế hoạch và triển khai cấp chứng minh lưu động tại các xã vùng sâu, vùng xa và các trường học để phục vụ nhân dân, phục vụ cho các cháu học sinh đến tuổi thi tốt nghiệp để tạo điều kiện cho nhân dân tránh phải đi lại nhiều lần và đường xá xa xôi.
Nhất là vào mùa mưa, đường lầy lội.
Với khẩu hiệu hành động mỗi ngày làm một việc tốt vì nhân dân.
Trong công tác tiếp công dân, cấp đổi chứng minh nhân dân, mỗi cán bộ chiến sĩ trong đơn vị luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm phục vụ nhân dân, đảm bảo giải quyết nhanh chóng, đúng thủ tục và thời gian quy định, không gây phiền hà, sách nhiễu, tạo được lòng tin trong nhân dân.
Trong thời gian qua thì chúng tôi đã chọn theo cái phương án là chọn vùng sâu vùng xa, cái điểm xa nhất của các huyện là chúng.